Liên quan đến vụ án xảy ra tại SCB và Vạn Thịnh Phát, sau khi bà Trương Mỹ Lan có đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Chồng bà Lan là ông Chu Lập Cơ và công ty Quốc Cường Gia Lai cũng kháng cáo về phán quyết của tòa.
Theo đó, ngày 7 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết, liên quan vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Bên cạnh đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm của bà Trương Mỹ Lan.
Cựu Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, có 28 bị cáo, bị hại và người có quyền và nghĩa vụ liên quan, kháng cáo bản án sơ thẩm.
Trong đó, các bị cáo Chu Lập Cơ, Trương Huệ Vân lần lượt là chồng và cháu của bà Trương Mỹ Lan.
Nguyễn Cao Trí, Trần Thị Mỹ Dung, Dương Tấn Trước cùng nhiều bị cáo khác có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó, ngày 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Trương Mỹ Lan 20 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, tử hình về tội tham ô tài sản.
Và 20 năm tù về tội đưa hối lộ. Tổng hợp hình phạt cho cả ba tội là tử hình.
Xử phạt bị cáo Chu Lập Cơ 9 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Xử phạt bị cáo Trương Huệ Vân 17 năm tù về tội tham ô tài sản.
Xử phạt bị cáo Dương Tấn Trước 11 năm tù về tội tham ô tài sản.
Xử phạt bị cáo Trần Thị Mỹ Dung 16 năm tù về tội tham ô tài sản.
Xử phạt bị cáo Nguyễn Cao Trí 8 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Về trách nhiệm dân sự, buộc bị cáo Trương Mỹ Lan phải bồi hoàn cho ngân hàng SCB dư nợ của 1.243 khoản vay còn lại.
Tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, tương đương số tiền hơn 673.000 tỷ đồng.
Đáng chú ý, công ty Quốc Cường Gia Lai do bà Nguyễn Thị Như Loan.
Làm chủ tịch hội đồng quản trị, đã có đơn kháng cáo một phần bản án sơ thẩm.
Của Tòa án Nhân dân tp hcm liên quan việc buộc công ty này phải trả cho bà Trương Mỹ Lan 2.882 tỷ đồng.
Để khắc phục hậu quả vụ án.
Tiếp tục kê biên 475 bất động sản liên quan đến công ty Quốc Cường Gia Lai để đảm bảo nghĩa vụ thi hành án.
Cụ thể, doanh nghiệp này cho rằng phán quyết của tòa chưa đúng và chưa khách quan.
Bởi đây là số tiền công ty cổ phần đầu tư Sunny Iceland thuộc tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Thanh toán cho Quốc Cường Gia Lai theo hợp đồng hứa mua bán dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Theo đó, công ty Quốc Cường Gia Lai không biết nguồn gốc số tiền trên liên quan đến bà Trương Mỹ Lan.
Giữa công ty Quốc Cường Gia Lai và công ty Sunny Iceland có tranh chấp và được Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam giải quyết.
Theo đó, Quốc Cường Gia Lai được công nhận là bên tuyên bố chấm dứt hợp đồng hoàn toàn hợp pháp.
Do lỗi vi phạm nghĩa vụ thanh toán của công ty Sunny Iceland.
Do vậy, căn cứ theo hợp đồng, công ty Quốc Cường Gia Lai chỉ có nghĩa vụ trả lại cho công ty Sunny Iceland 1.444 tỷ đồng.
Ngoài ra, trong đơn kháng cáo, Quốc Cường Gia Lai đề nghị tòa tuyên buộc bà Trương Mỹ Lan trả lại cho công ty 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mà bà này đang mượn.
Vì tài sản này không thế chấp cũng như không có nguồn gốc từ tiền của SCB.
Về số tiền 2.882 tỷ đồng và Quốc Cường Gia Lai, xuất phát từ vụ kiện kéo dài nhiều năm.
Giữa Quốc Cường Gia Lai và công ty cổ phần đầu tư Sunny Iceland.
Vụ kiện cuối cùng đã có phán quyết của Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam với những phán quyết có lợi cho Quốc Cường Gia Lai.
Tuy phán quyết đã có, thế nhưng câu chuyện chưa kết thúc khi C03 vào cuộc, cơ quan điều tra muốn xác định xem.
Dòng tiền có liên quan đến Vạn Thịnh Phát hay không? Và kết quả phán xét hôm nay cho thấy có sự liên quan.
Qua ghi nhận, Sunny Iceland thành lập vào tháng 2 năm 2017, cũng là thời điểm Quốc Cường Gia Lai.
Có biên bản ghi nhớ với đối tác này về dự án Bắc Phước Kiển.
Sunny Iceland có trụ sở chính tại số 8 Nguyễn Huệ, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, với ngành nghề chính là kinh doanh bất động sản.
Vốn điều lệ ban đầu là 250 tỷ đồng với ba cổ đông sáng lập, cũng là ba cổ đông sở hữu 100% vốn điều lệ tại thời điểm thành lập của Sunny Island.
Trong số đó, ông Zhang Li sở hữu 10 triệu cổ phần tương ứng tỷ lệ.
Ông Nguyễn Ngọc Hiền và ông Văn Kim Phụng mỗi người sở hữu 30% vốn cổ phần còn lại.
Ông Chang Lee là người Hoa, mang quốc tịch Việt Nam.
Là tổng giám đốc, người đại diện theo pháp luật của công ty.
Với số vốn điều lệ ban đầu khi thành lập chỉ 250 tỷ đồng, Sunny Iceland đã bắt tay ký kết với Quốc Cường Gia Lai, dự án chục nghìn tỷ đồng như Bắc Phước Kiển.
Đến nay, vốn điều lệ của Sunny Iceland đã là 2.935 tỷ đồng.
Những cổ đông sáng lập ban đầu đã không còn nắm giữ cổ phần tại Sunny Island.
Tính đến cuối năm 2017, Sunny Iceland đã chuyển cho Quốc Cường Gia Lai.
882 tỷ đồng. Một trong những nguyên nhân khiến C03 phải vào cuộc điều tra là việc số giấy tờ hồ sơ pháp lý của dự án Bắc Phước Kiển đã từ BIDV, là nơi Quốc Cường Gia Lai vay vốn trước đó, chuyển sang ngân hàng đã dính nhiều rắc rối từ vụ Vạn Thịnh Phát là SCB.
Ngoài ra, hội đồng xét xử buộc công ty cổ phần địa ốc Hồng Phát phải nộp lại số tiền hơn 2.300 tỷ đồng.
Buộc công ty Phú An, bà Phan Thị Phương Thảo nộp lại số tiền là 145,2 tỷ đồng và 1.000 lượng vàng SJC để đảm bảo thực hiện nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.

Đồng xét xử cần tách ra để công ty Tuần Châu và công ty Âu Lạc giải quyết với ngân hàng SCB và các bên liên quan nếu có, trong một vụ án khác khi các bên có yêu cầu. Ngoài ra tại tòa, hội đồng xét xử cũng nêu 8 kiến nghị để cơ quan điều tra làm rõ trong quá trình điều tra vụ án ở giai đoạn 2, cũng như kiến nghị với cơ quan quản lý nhà.
ngoài ra hội đồng xét xử buộc công ty c ba phải vào cuộc điều tra là việc số giấy tờ hồ sơ pháp lý của dự án bắc phước kiển đã tử bidv là một lượng và một lượng và một lượng và một lượng
ngoài ra hội đồng xét xử buộc công ty c ba phải vào cuộc điều tra là việc số giấy tờ hồ sơ pháp lý của dự án bắc phước kiển đã tử bidv là một lượng và một lượng và một lượng
ngoài ra hội đồng xét xử buộc công ty c ba phải vào cuộc điều tra là việc số giấy tờ hồ sơ pháp lý của dự án bắc phước kiển đã tử bidv là một lượng và một lượng và một lượng

ngoài ra hội đồng xét xử buộc công ty c ba phải vào cuộc điều tra là việc số giấy tờ hồ sơ pháp lý của dự án bắc phước kiển đã tử bidv là một lượng và một lượng